Theo số liệu vừa công bố của Tổng cục Thống kê, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 8 năm 2000.
Ước đạt 515,4 nghìn tỷ đồng, tăng 0,9% so với cùng kỳ tháng trước và tăng 7,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Do nhu cầu tiêu dùng của các mặt hàng thiết yếu.
Tổng cục Thống kê chỉ ra rằng tổng mức bán lẻ hàng hóa tăng là do các mặt hàng phục vụ năm học mới tăng cao.
Và tháng 8 là tháng mùa hè cuối cùng của năm, cũng là thời điểm cuối kỳ nghỉ hè của học sinh sinh viên.
Nên các hoạt động du lịch cũng như vui chơi ngoài trời nhộn nhịp hơn.
Tính chung tháng 8 năm 2023 thì tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng theo giá hiện hành.
Ước đạt 4.043,9 nghìn tỷ đồng, tăng 10%.
So với cùng kỳ năm trước, nếu loại trừ yếu tố tăng 7,7.
Doanh thu bán lẻ hàng hóa 8 tháng năm 2023 ước đạt là 3.175,5 nghìn tỷ đồng, chiếm 78,5% tổng mức và tăng 8,7.
So với cùng kỳ năm ngoái, loại trừ yếu tố giá tăng là bảy.
Doanh thu dịch vụ lưu trú ăn uống 8 tháng qua ước đạt 436,3 nghìn tỷ đồng, chiếm 10,8% tổng mức tăng.
Và mức tăng là 15.

Các tiểu thương cho biết dù là ngày nghỉ lễ nhưng cũng chỉ lấy lượng hàng như ngày bình thường do biết nhiều người đi du lịch hay là về thăm quê.
Bên cạnh đó, các giá loại thực phẩm cũng không tăng, đơn cử như là sườn non, ba chỉ, bắp giò, nạc vai là từ 130.000 đồng đến 150.000 đồng một kg.
Thịt thăn bò là 280 đến 300 nghìn đồng một kg, giá gà ta ở mức là 115 nghìn đồng đến 130 nghìn đồng một kg tùy chợ.
Trong khi đó, ghi nhận tại các hệ thống siêu thị ở các thành phố lớn thì không khí mua sắm có phần sôi động hơn do đang đồng loạt triển khai chương trình khuyến mại giảm giá.
Chương trình tập trung ưu đãi với các mặt hàng thiết yếu như thực phẩm tươi sống, trái cây, đồ uống, hóa mỹ phẩm với mức khuyến mại lên tới 50% cùng nhiều quà tặng.
Dự đoán nhu cầu mua sắm sẽ tăng cao trong dịp Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Các siêu thị đã chủ động lên kế hoạch từ sớm, đàm phán với các nhà cung cấp để đảm bảo nguồn cung hàng hóa, đồng thời chủ động điều phối nguồn hàng trong hệ thống nhằm đáp ứng tốt nhất nhu cầu của khách hàng.
Kính thưa quý vị, dịp nghỉ lễ 2 tháng 9 năm nay sẽ diễn ra trong 4 ngày, bởi vậy tại nhiều điểm vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố Hà Nội, rất đông người đã tới để tham quan vui chơi.
Dù tiết trời nắng nóng nhưng dòng người vẫn đổ về chật kín các lối đi.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên INTV.
10 giờ sáng, dù thời tiết nắng nóng nhưng tại cổng vào của vườn thú Hà Nội, khu vực bán vé vẫn chật kín người dân xếp hàng mua vé.
Giá vé cho người lớn là 30.000 đồng, trẻ em là 20.000 đồng.
Dự kiến lượng khách tới vườn thú Hà Nội trong những ngày nghỉ lễ lên tới hơn 100.000 người.
Đây rất là oi và chặt nóng.
Nhưng mọi người vẫn.
Vẫn chọn nơi này để là nơi vui chơi trong những ngày nghỉ lễ. Dịch vụ vẫn ổn định như ngày thường.
Giá cả hàng hóa thì mình thấy là giá vẫn như ngày thường, vẫn bình thường chứ không tăng và cũng không giảm.
Riêng gửi xe thì mình thấy giá cũng hợp lý.
Và hiện tại cũng không có thấy bất thường gì về cái việc gửi xe cả.
Ghi nhận tại các địa điểm vui chơi khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lượng người dân cũng vô cùng đông đúc.
Giá cả hàng hóa dịch vụ tại những điểm này vẫn giữ ổn định so với ngày thường.
Nắng nóng chật chội.
Và ngột ngạt, nhưng nhiều người dân vẫn rất vui vẻ.
Bởi dịp nghỉ lễ dài ngày chính là khoảng thời gian thích hợp để vui chơi.
Nghỉ lễ này thì mình cùng với cháu gái là muốn lên để tìm hiểu các dân tộc ấy.
Trước đây là chỉ được nghe trên TV thôi, hôm nay đến để xem trực tiếp.
Vụ giá cả thì mình thấy vẫn ổn định như vậy, không có gì là thay đổi cả.
Dịp Tết mùng 2 tháng 9 này thì lượng khách đến bảo tàng rất là đông.
Chúng tôi cũng đã tăng cường một số các hoạt động để phục vụ cho công chúng trong dịp này.
Như là trong phòng khám phá trẻ.
Em thì tăng cường các hoạt động trò chơi dân gian để khách tham quan.
Đặc biệt là các em nhỏ có thể trải nghiệm.
Thứ hai là chúng tôi tổ chức hoạt động múa rối nước.
Tất cả mọi các mức giá vẫn giữ ổn định như bình thường.
Trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Lượng khách tới các khu vui chơi giải trí đông đúc, chật kín là điều không tránh khỏi.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Lực lượng công an đã triển khai nhiều phương án để giúp người dân vui chơi an toàn.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Thì các cửa khẩu sẽ làm hết việc chứ không hết giờ trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm nay.
Cụ thể trong suốt 4 ngày nghỉ lễ.
Các lực lượng chức năng vẫn tạo điều kiện tối đa cho các doanh nghiệp làm thủ tục.
Xuất nhập khẩu hàng hóa, 6 cửa khẩu tại Lạng Sơn bao gồm.
Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, cửa khẩu song phương Chi Ma.
Cửa khẩu ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng, cửa khẩu phụ Tân Thanh.
Cửa khẩu Cốc Nam và cửa khẩu Na Hình đều hoạt động bình thường.
Các mặt hàng xuất khẩu chủ yếu gồm hoa quả tươi, nông sản, nhôm hợp kim.
Hàng nhập khẩu chủ yếu là ô tô, linh kiện phụ tùng ô tô, xe máy.
Sản phẩm từ sắt thép, nguyên liệu phụ dệt may da dày.
Linh kiện máy vi tính, sản phẩm điện tử.
Để thông quan nhanh chóng các mặt hàng, lực lượng chức năng tại cửa khẩu Lạng Sơn.
Tiếp tục triển khai biện pháp tạo điều kiện thuận lợi theo quy định.
Như đẩy mạnh duy trì nghiệp vụ chuyên môn, giải quyết thủ tục thông quan với phương châm.
Làm hết việc chứ không hết giờ, đồng thời tăng cường tuyên truyền tới doanh nghiệp.
Thực hiện đúng đủ thủ tục thông quan theo quy định.
Chủ động trong hoạt động kinh doanh, xuất nhập khẩu hàng hóa.
Kỳ nghỉ ngày 2 tháng 9 năm nay thì diễn ra sát với ngày chuẩn bị năm học mới.
Cho nên phần lớn các du khách, nhất là nhóm du khách gia đình.
Đang có xu hướng lựa chọn những chuyến đi.
Gần và ngắn ngày. Dù không sôi động như dịp nghỉ lễ.
Ngày 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, nhưng đây vẫn là thời điểm tăng trưởng lượng khách.
Nhất là tại thị trường nội địa. Và sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố Hà Nội.
Ngay từ rất sớm, nhiều khách hàng đã chọn mua tour du lịch ngắn ngày.
Tại các công ty du lịch uy tín.
Bên cạnh đó, các dịch vụ về di chuyển, nhà hàng, khách sạn.
Đều được các công ty du lịch chuẩn bị từ rất sớm.
Kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 này thì mình cũng hiểu là có rất nhiều khách du lịch.
Đặt mua các gói du lịch.
Tuy nhiên thì khi mà mình đặt qua công ty thì mình lại đặt được luôn.
Với mức giá mà công ty du lịch đưa ra là hơn 1 triệu một người.
Mình cảm thấy là như thế rất là phù hợp với cái nhu cầu của mình trong dịp kỳ nghỉ lễ này.
Tháng 9 là thời điểm miền Bắc bước vào mùa thu với tiết trời mát mẻ dễ chịu.
Một vài điểm đến đang rất thu hút khách Hà Nội.
Như Ninh Bình, Tam Trúc Hà Nam hay Sapa, Yên Bái.
Với các tour săn mây, chiêm ngưỡng mùa lúa chín.
Tìm hiểu văn hóa đồng bào các dân tộc vùng núi phía Bắc.
Đang được nhiều nhóm khách ở Hà Nội lựa chọn.
Và đây cũng là nhóm sản phẩm đang có giá tốt nhất dành cho du khách.
Tour ngắn ngày đang là một lựa chọn được nhiều khách ưu tiên.
Hầu hết đều lựa chọn những cái tour mà có thể di chuyển thuận tiện.
Bằng phương tiện cá nhân trên đường bộ.
Và những cái tour ngắn ngày thì vừa tối ưu được thời gian.
Vừa tiết kiệm được chi phí.
Thêm nhiều lựa chọn về các điểm tham quan lưu trú.
Du khách. Đặc biệt với Sunny thì chúng tôi cũng lựa chọn.
Các cái tour mà là hợp thị hiếu với khách.
Và có những cái cảnh quan đẹp.
Dễ dàng set up các cây tour photo do công ty chúng tôi thiết kế.
Trong những cái dịp lễ ngày nay thì cái chính sách giá nó rất ưu đãi.
Ví dụ như là khi mà đi Hạ Long chẳng hạn.
Thì chỉ cần từ 1,5 triệu.
Khách đã có thể là có một cái combo là vừa có khách sạn 4 sao.
Ăn các bữa và đồng thời là có thể đi du thuyền 5 sao rồi.
Hoặc là Ninh Bình chẳng hạn.
Ninh Bình là một cái điểm đến.
Rất là hấp dẫn đối với du khách.
Cả combo ăn ở hoặc là cả xe.
Thì có thể chỉ khoảng đến mấy trăm cho đến 1 triệu một người.
Trong khi đó ở thị trường Outbound.
Các tuyến khám phá các nước Đông Bắc Á, Đông Nam Á.
Có mức giá trung bình dưới 15 triệu đồng.
Tiếp tục được du khách quan tâm.
Thì đây là một cái thị trường tương đối hấp dẫn.
Bởi vì là thứ nhất là giá thành rất là ưu đãi.
Chỉ cần khoảng 6 7 triệu là du khách đã có một cái chuyến.
Một cái kỳ nghỉ trọn gói.
Bao gồm vé máy bay, khách sạn, hướng dẫn viên, ăn uống.
Và đi sang Thái Lan thì cũng tương đối là sôi động.
Nên là du khách rất là thích.
Thế còn nếu mà khách muốn đi cái tour mà ở mức giá cao hơn.
Thì Singapore và Malaysia cũng là một cái lựa chọn tour mà khách hay hướng tới.
Cùng với các dịch vụ tour truyền thống.
Thì du lịch tự túc cũng khá được ưa chuộng.
Nhằm đáp ứng nhu cầu này.
Nhiều công ty còn mở bán các combo du lịch tích hợp.
Và đưa ra một số sản phẩm lan tour.
Không bao gồm chi phí di chuyển.
Giúp du khách gia tăng sự chủ động và thoải mái trong hành trình tham quan.
Tuy nhiên, bên cạnh các dịch vụ công ty uy tín.
Thì vẫn xảy ra nhiều chiêu trò lừa đảo với các dịch vụ du lịch giá rẻ.
Do vậy, khách hàng cần tỉnh táo và thận trọng khi quyết định đặt mua dịch vụ.
Chuyển sang các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Mở rộng điều tra vụ khai thác.
Cát trái phép ở An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Phạm Quốc Văn.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng thương mại Văn Anh.
Về tội vi phạm quy định về thăm dò, khai thác tài nguyên.
Cơ quan công an đang điều tra vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép.
Thu lời bất chính là 253 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu tổng 68.
Và các đơn vị có liên quan.
Quá trình mở rộng điều tra xác định Phạm Quốc Văn đã thỏa thuận chi tiền.
Cho Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng giám đốc Công ty Trung Hậu 68.
Để được phép khai thác bán trái phép cát tại mỏ của công ty Trung Hậu 68.
Bước đầu xác định Văn bán trái phép 27.195 mét khối cát.
Thu lợi bất chính là 2,7 tỷ đồng.
Trước đó, cùng vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang.
Và 17 bị can khác.
Hai tàu vận chuyển 140.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc, giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Của hàng hóa vừa bị Hải đoàn Biên phòng 18 Bộ đội Biên phòng chủ trì.
Phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Chiều ngày 31 tháng 8 trên khu vực biển của tỉnh Tiền Giang.
Phát hiện tàu ND 95368 TS và tàu BV 99889 TS.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên tổ công tác đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Qua đó phát hiện trên tàu ND 95368 TS có 50.000 lít dầu DO và tàu BV 99889 có 990.000 lít dầu.
Tại thời điểm kiểm tra thì hai thuyền trưởng là ông Phạm Văn Bằng.
Và ông Nguyễn Văn Tùng đều không có giấy tờ chứng minh hợp pháp của số dầu nói trên.
Khoảng 3 giờ, khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 2 tháng 9, trên sông Tiền.
Tổ công tác của trạm cảnh sát đường thủy Tân Châu thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh An Giang.
Phát hiện tạm giữ 300 bao thuốc lá và 450 kg đường cát nhập lậu đang trên phà.
Từ huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp qua thị xã Tân Châu của tỉnh An Giang.
Vào thời điểm kiểm tra trên sông Tiền, khi đến đoạn thuộc khóm Long Thạnh A, phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Tổ công tác đã phát hiện trên chiếc phà biển kiểm soát AG 0352 do ông Huỳnh Thanh Vũ sinh năm 1976, trú tại tỉnh An Giang.
Điều khiển từ huyện Hồng Ngự qua thị xã Tân Châu, có 9 bao đường cát nhãn mác chữ nước ngoài và một bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 300 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ sở hữu của số thuốc lá và đường cát nhập lậu trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Bên cạnh việc hoàn thiện thông xe nhiều dự án vào đúng dịp lễ Quốc khánh, thành phố sẽ thi công xuyên lễ nhiều dự án trọng điểm.
Theo đó, các dự án thi công xuyên lễ gồm dự án xây dựng vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh, xây dựng nút giao An Phú, dự án xây dựng quốc lộ 50.
Đường nối Trần Quốc Hoàng, Cộng Hòa, hầm chui Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ.
Tất cả sẽ được thi công xuyên lễ, đẩy nhanh tiến độ thi công và góp phần nâng cao tỷ lệ giải ngân nguồn vốn đầu tư công của thành phố.
Cụ thể, dự án Vành đai 3 Thành phố Hồ Chí Minh hiện cả 4 gói thầu xây lắp của dự án đang được tích cực khởi công, đẩy nhanh tiến độ.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm thông báo, hiện cầu Long Kiển, huyện Nhà Bè đang hoàn tất những khâu cuối cùng.
Dự kiến là ngày 6 tháng 9 tới đây, cây cầu sẽ chính thức thông xe kể từ lúc lập dự án.
Sau thông xe, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức cho xe đi lại cả hai chiều qua cầu Long Kiển mới trên đường Lê Văn Lương.
Người dân đi lại qua khu vực này chấp hành biển báo giao thông, hướng dẫn của lực lượng điều tiết để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dự án cầu Long Kiển, huyện Nhà Bè được Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê duyệt từ năm 2000.
Công trình dài 318 m, đường dẫn hai đầu 661 m.
Tổng vốn đầu tư 589 tỷ đồng.
Theo Sở Giao thông Vận tải Cần Thơ, dịp lễ ngày 2 tháng 9 năm nay, dù đã là giữa kỳ nghỉ lễ.
Lượng khách qua các bến xe thành phố Cần Thơ tăng 12%. Tuy nhiên là không xảy ra tình trạng ùn tắc hành khách giao thông tại đây.
Ghi nhận ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9, bến xe khách trung tâm và ba bến xe khách Ô Môn, Thốt Nốt và Phong Điền.
Đã đón gần 500 lượt phương tiện qua bến với hơn 9.700 hành khách, tăng so với cùng kỳ năm 2022.
Sở Giao thông Vận tải Cần Thơ cho biết, hành khách đi lại tại các bến xe, bến tàu, bến khách ngang sông.
Cảng hàng không luôn được bảo đảm các điều kiện an toàn giao thông.
Đồng thời, lượng phương tiện đáp ứng đủ để phục vụ vận chuyển hành khách, không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, trong 8 tháng đầu năm, thành phố cấp mới trên 760 dự án đầu tư nước ngoài.
Với vốn đăng ký là đạt 390,4 triệu đô la Mỹ, tăng gần 60% về số dự án.
Và tăng hơn 26% về vốn so với cùng kỳ.
Hoạt động buôn bán và bán lẻ sửa chữa ô tô, mô tô, xe máy có 313 dự án.
Vốn đăng ký 124,6 triệu usd, chiếm 31,9% vốn đăng ký cấp mới.
Hoạt động chuyên môn khoa học công nghệ có 199 dự án, vốn đăng ký 84,3 triệu đô la Mỹ, chiếm 21,6%.
Xây dựng có 4 dự án, vốn đăng ký 54,2 triệu usd, chiếm 13,9%.
Công nghiệp chế biến chế tạo có 12 dự án, vốn đăng ký 50 triệu đô la Mỹ.
Trong đó, Singapore là quốc gia dẫn đầu về dự án cấp phép mới với 127 dự án.
Vốn đăng ký đạt 157,4 triệu usd, chiếm 40,3% vốn đăng ký cấp mới.
Kế đến là Hàn Quốc với 61 dự án, vốn đăng ký 56 triệu đô la Mỹ, chiếm 14,3%.
Hà Lan với 52 dự án, vốn đăng ký đạt 39,4 triệu đô la Mỹ, chiếm 10,1%.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết.
Thành phố đã có quyết định đầu tư xây dựng.
Phòng học đến năm hai nghìn.
Đây là chỉ tiêu để chào mừng 50 năm giải phóng thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố đầu tư ngân sách xây dựng khoảng 3.000 phòng học.
Và 1.500 phòng học còn lại sẽ kêu gọi đầu tư xã hội hóa.
Từ các doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Sở Y tế Tp Hcm đang xây dựng phần mềm quản lý kê khai giá.
Các dịch vụ khám chữa bệnh, hoạt động quản lý dịch vụ xe cấp cứu.
Theo đại diện Sở Y tế tp hcm qua rà soát.
Công ty trách nhiệm hữu hạng vận chuyển 115 Xuyên Việt.
Chưa thực hiện kê khai giá thu theo quy định mới với Sở Y tế.
Lãnh đạo Sở Y tế đã yêu cầu thanh tra sở kiểm tra hoạt động.
Và giá thu mua của công ty trách nhiệm hữu hạng vận chuyển 115 Xuyên Việt.
Hiện nay thanh tra Sở Y tế tp hcm đang lập biên bản và xử lý theo quy định.
Trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ, giá heo hơi một số tỉnh phía Nam.
Có xu hướng tăng nhẹ ở một vài địa phương do nhu cầu tiêu thụ tăng.
Cụ thể, giá heo hơi tại Bà Rịa Vũng Tàu, Bến Tre và Trà Vinh trong hôm nay tăng 1.000 đồng.
Lên mức 57.000 đồng một ký, các tỉnh còn lại giao động từ 56 đến 58.000 đồng một ký.
Đợt này, do đang vào cao điểm sản xuất bánh trung thu, giá trứng gà tại thị trường miền Nam.
Tăng 200 đến 350 đồng lên 2.300 đến 2.400 đồng một quả.
Tuy nhiên, giá gà thịt lông màu ngắn ngày tại thị trường miền Nam giá giảm.

đồng một ký, đi ngược xu hướng lên giá của cả nước.
Gần đây, thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện nhiều quán ăn giá rẻ hoặc hoàn toàn miễn phí.
Của những tấm lòng hảo tâm nhằm mang niềm vui và bữa cơm ngon đến những người khó khăn.
Tiêu biểu là quán buffet chay không đồng tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Quán buffet chay không đồng Như Tâm của chị Ngọc Trung.

Huyện Bình Chánh, không chỉ tổ chức một lần trong tuần hay vài lần trong tháng.
Mà còn mở cửa hàng ngày để chăm sóc cộng đồng.
Được biết, mỗi ngày quán chuẩn bị hơn 30 món chay đa dạng.
Bao gồm đủ các món ăn, nước uống và tráng miệng.
Đặc biệt ở quán này, không gian được thiết kế thoáng đẳng, sạch sẽ và vô cùng lịch lãm.
Bên trong quán, âm nhạc thiền len lỏi giúp thực khách thư giãn và tinh thần trở nên yên bình hơn.
đặc biệt ở quán này không gian được ký kế thoáng đa dạng sạch sẽ và vô cùng lịch lãm

Người sáng lập quán chay Như Tâm không muốn nói quá nhiều về công việc của mình.
Chị chỉ chia sẻ rằng động lực lớn nhất để chị đam mê với quán chay này là di nguyện của bà ngoại chị.
Chị thấy rằng làm điều tốt là cách thực sự mang ý nghĩa vào cuộc sống.
Quán không tiếp nhận quyên góp từ người khác mà chị sử dụng tiền riêng và tiền ủng hộ.
Từ hộp tùy tâm để mua thực phẩm chay.
Quán mở cửa từ 8 giờ sáng đến 8 giờ tối và hàng ngày có khoảng 300 lượt khách đến để thưởng thức bữa cơm chay.
Huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang phát triển du lịch bền vững.
Bằng việc khai thác tiềm năng tự nhiên và di tích lịch sử.
Công an huyện Côn Đảo cũng đã triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an ninh du lịch.
Hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Từ năm 2018 đến nay, du lịch Côn Đảo đã phát triển mạnh.
Thu hút nhiều du khách từ cả trong và ngoài nước đến tham quan.
tuy nhiên sự phát triển này cũng không thể đạt được

Và ảnh hưởng đến an ninh và trật tự.
Gây khó khăn trong công tác quản lý của các cơ quan nhà nước.
Vì vậy, công an huyện Côn Đảo đã thiết lập các đội công tác đặc biệt.
Để đảm bảo an ninh trong các khu vực quan trọng.
Ngăn chặn các hoạt động xấu lợi dụng tình hình đông du khách.
Sự phát triển kinh tế trong cái ngành xây dựng đã làm Côn Đảo đẹp hơn.
Mỹ quan đô thị càng ngày càng khang trang.
Thì qua đó là số cái người lao động từ các nơi khác đến Côn Đảo ngày càng gia tăng.
Công an huyện đã tổ chức tốt các biện pháp tuyên truyền.
Vận động quần chúng trong công tác bảo vệ phòng chống tội phạm.
Bên cạnh đó là tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn.
Liên hệ người dân chủ động lắp đặt các camera an ninh.
Để từ đó là trao đổi với cơ quan công an thông tin về tội phạm.
Kịp thời ngăn chặn các đối tượng có hành vi bỏ trốn khỏi địa bàn.
Các cán bộ chiến sĩ công an huyện đảo đã bám sát địa bàn.
Rà soát các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch, cơ sở lưu trú.
Để từ đó chủ động tham mưu Ủy ban nhân dân huyện.
Đề xuất những giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắt đối với doanh nghiệp.
Cũng như đảm bảo quyền lợi cho người lao động, khách du lịch.
Công an huyện Côn Đảo thì trong những năm vừa qua thì cũng ra sức đi kiểm tra.
Các cơ sở lưu trú và hướng dẫn cơ sở lưu trú để thực hiện cái đăng ký.
Định danh điện tử là thực hiện phần mềm đăng ký lưu trú AMS trên cơ sở dữ liệu dân cư.
Thông qua đó thì để giúp cho các cơ sở thuận tiện trong công tác đăng ký quản lý cư trú.
Đối với khách Việt Nam cũng như là khách người nước ngoài đến thăm và làm việc tại Côn Đảo.
Ở bên công an huyện thì có tổ chức các đợt tập huấn cho bọn em.
Về nghiệp vụ, rồi về phân biệt các lượng khách.
Rồi kể cả về lưu trú, rồi đăng ký các phần mềm đều được tổ chức tập huấn hết.
Rồi hàng ngày thì giống như là khi bọn em làm các công tác lễ tân của mình.
Nếu mà có gặp cái trở ngại hoặc là những cái việc gì mà cần hỗ trợ.
Thì là sáng tối gì cũng có thể gọi được, liên hệ trực tiếp được với lại các anh an ninh để mà được hỗ trợ hết.
Còn trường hợp mà khách nếu mà gặp những cái đối tượng mà được nghi ngờ có cái hiện tượng lạ.
Thì bọn em sẽ liên hệ trực tiếp với lại bên an ninh đó.
Không chỉ làm tròn nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, mỗi cán bộ chiến sĩ công an huyện Côn Đảo.
Còn là một đại sứ thân thiện, mến khách.
Các anh như một hướng dẫn viên du lịch, người kể chuyện Côn Đảo cho nhiều cơ quan đoàn thể.
Từ khắp các địa phương về nguồn tại nơi đây.
Đến với Côn Đảo thì chúng tôi thấy là một cái trật tự an ninh rất là tốt.
Xe cộ để ngoài đường ban đêm, cửa không đóng.
Nhưng mà vẫn giữ được an ninh. Khi.
Đặc biệt là khi đi đến đèn xanh đèn đỏ, nhân dân tự giác tự nguyện không vượt đèn đỏ.
Chúng tôi nghĩ rằng là có được cái an ninh trật tự đây là cái sự tổ chức giáo dục truyền thông.
Của bộ phận công an phối hợp với các cái đoàn thể đảng và chính quyền địa phương để giữ vững an ninh.
Và chúng tôi mong rằng.
Côn Đảo lúc nào cũng giữ vững được cái tình hình an ninh như hiện nay để Côn Đảo ngày càng phát triển.
Trong dấu ấn đậm nét của một huyện đảo đang vươn mình mạnh mẽ.
Có vai trò đặc biệt quan trọng của lực lượng công an.
Những chiến sĩ ngày đêm âm thầm nỗ lực bảo vệ bình yên cho nhân dân, cho an ninh du lịch của huyện đảo.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt quý vị.